các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Nhiều thực khách và nhân viên chạy từ bên trong quán ra ngoài cầu cứu.
Ngọn lửa nhanh chóng bùng phát bốc cao từ quán hủ tiếu dê.
Người dân tìm cách tiếp cận đám cháy nhưng không thể.
Nhận được tin, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tân Phú huy động lực lượng có mặt để dập lửa.
Hiện trường vụ cháy được phong tỏa phục vụ cho công tác chữa cháy.
Vào trưa cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Căn nhà bị cháy được thiết kế một trệt và một gác lửng bị cháy đen.
Vị trí phát ra đám cháy được xác định ở khu vực bếp nấu của quán hủ tiếu.
Toàn bộ vật dụng và ba xe máy dựng ở khu vực nhà bếp bị cháy trơ khung.
Quá trình kiểm tra hiện trường, lực lượng phòng cháy chữa cháy phát hiện thi thể hai mẹ con chủ quán thiệt mạng trên gác lửng.